Thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực hoạt động tư pháp giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Cộng hòa Belarus ký kết năm 2000.
Đã đặt nền móng cho quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus.
Đó là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia nước Cộng hòa Belarus.
Do ngài Evmenenko Sergei Alexandrovich, Phó Chủ tịch làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống với các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên phối hợp tổ chức đào tạo ngắn hạn.
Dài hạn tại Belarus cho giám định viên của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực hoạt động giám định pháp y.
Xem xét cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy theo chuyên đề, chia sẻ kinh nghiệm.
Tiến tới chuyển giao công nghệ, cùng sản xuất vật tư, hóa chất.
Chuyên dụng tại Việt Nam đáp ứng nhu cầu của hai nước và xa hơn là xuất khẩu sang nước thứ ba trong ASEAN và châu Á.
Đồng thời trao đổi những tài liệu phương pháp luận, tài liệu khoa học trong công tác giám định kỹ thuật hình sự cho chuyên gia Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian đón tiếp.
Ngài Evmenenko Sergei Alexandrovich mong muốn trong thời gian tiếp theo.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus tiếp tục phát triển.
Đi vào chiều sâu, đạt được nhiều.
Kết quả thiết thực trên các lĩnh vực hợp tác, góp phần gìn giữ trật tự an toàn xã hội, đảm bảo an ninh quốc gia giữa hai nước.